Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã khởi tố 34 bị can tại 24 tỉnh, thành phố.
Trong chuyên án đấu tranh triệt xóa đường dây hoạt động phạm tội lừa đảo trên không gian mạng.
Sử dụng công nghệ cao có quy mô lớn với số tiền chiếm đoạt hơn 16,4 tỷ đồng.
Nhóm bị can trên đa số có độ tuổi dưới 30 tuổi, bị khởi tố liên quan các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và đánh bạc.
Từ cuối tháng 11 năm 2022 đến nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu.
Môi trường, Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cùng các đơn vị liên quan tiến hành điều tra làm rõ phương thức thủ đoạn, hành vi phạm tội, bắt giữ các đối tượng phạm pháp.
Trong đó thì các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Cơ quan công an đã xác định có 282 cá nhân bị các đối tượng lợi dụng lấy thông tin để lập 282 hợp đồng vay tiền giả.
Với tổng số tiền chiếm đoạt trên 16,4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam đối với Trương Thị Lệ, trú tại xã Đại Cường, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2013 đến năm 2023, Lệ tổ chức các dây hụi với thời gian góp từ 10 tháng, 12 tháng hoặc 13 tháng.
Số tiền góp giao động mỗi phần từ 1.500.000 đồng đến 6 triệu đồng.
Đầu năm 2022, Lệ đã.
Có hành vi gian dối trong việc tổ chức chơi hụi bằng cách tự đưa ra các dây hụi khống.
Và tạo lòng tin cho người chơi tiếp tục đóng tiền góp hàng tháng và bị Lệ chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn trên, từ năm 2022 đến tháng 6 năm 2023, Lệ đã chiếm đoạt của 26 người chơi hụi với tổng số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng với Công an huyện Phú Tân.
Liên tục bắt giữ 4 vụ vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Tăng vật thu giữ là 4 xe mô tô và 4.160 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Trước đó vào trưa ngày 7 tháng 11, tại khu vực ấp Phú Hòa 1, xã Phú Lâm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Lực lượng chức năng liên tục phát hiện, bắt quả tang ba đối tượng sử dụng xe mô tô vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Gồm Nguyễn Bảo Nhân, Phạm Thành Thái và Đinh Trung Lộc.
Tăng vật thu giữ gồm 3 xe mô tô và 3.740 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Sáng cùng ngày.
Cũng tại khu vực trên, tổ công tác tạm giữ một xe mô tô và 420 bao thuốc lá ngoại nhập lậu mà các đối tượng bỏ lại.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, lo lắng về bệnh tật, đặc biệt là ung thư, đột quỵ khiến cho nhiều người tìm đến các gói tầm soát đang nở rộ trên mạng xã hội.
Các gói tầm soát đột quỵ được quảng cáo với nhiều lời.
Có cánh, giá đắt đỏ từ vài triệu đến cả trăm triệu đồng được tung ra.
Thực hư có phải cứ thải độc máu, tầm soát chuyên sâu như là chụp cộng hưởng từ AMI, CT scan là có thể phòng được đột quỵ hay là sẽ tiền mất tật mang?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Đột quỵ là tình trạng rất phổ biến, gây nguy hiểm nghiêm trọng tới sức khỏe người bệnh.
Đánh trúng tâm lý đó, nhiều gói dịch vụ tầm soát căn bệnh này được nhiều cơ sở y tế tư nhân quảng cáo rầm rộ, tràn lan trên các trang mạng xã hội.
Tôi xem trên các truyền hình với cả đọc báo chí ấy thì thấy việc đột quỵ rất là nguy hiểm, dẫn đến một là tử vong hoặc là liệt cả toàn thân.
Một số kỹ thuật của gói tầm soát được đưa ra như chụp MRI não, MRI mạch máu não, chụp mạch cảm, CT scan, siêu âm mạch máu, điện tim.
Đo chỉ số ABI, TBI, chụp soi đáy mắt, xét nghiệm máu, định lượng cholesterol toàn phần, đánh giá chức năng gan, thận, hô hấp, đái tháo đường.
Có mức từ 2,5 đến 11,5 triệu đồng tùy vào kỹ thuật trong mỗi gói.
Đặc biệt, còn có một phương pháp mới được đưa ra là lọc máu để sàng lọc đột quỵ.
Việc tầm soát đột quỵ là tầm soát các yếu tố gây nên bệnh đột quỵ, trong đó gồm các yếu tố nguy cơ tim mạch.
Nguy cơ mắc bệnh tiểu đường, nguy cơ về tăng mỡ máu và các chế độ liên quan đến sinh hoạt, hút thuốc lá, béo phì, thừa cân.
Cho nên là khi mà chúng ta lo lắng về các yếu tố gây nên bệnh đột quỵ.
Thì chúng ta không nên quá là sợ hãi và vội vã, mà chúng ta nên đến khám ở các cơ sở y tế có uy tín.
Từ đó các bác sĩ sẽ đưa ra những cái.
Chỉ định về những gói tầm soát đột quỵ cơ bản nhất và cần thiết nhất cho mỗi người.
Chứ không phải là mình bỏ một số tiền lớn để đi làm những cái xét nghiệm đắt tiền mà nó không cần thiết.
Dưới góc độ pháp lý thì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản là hành vi đưa ra thông tin gian dối bằng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tài sản.
Nếu mà số tiền chiếm đoạt từ 2 triệu đồng trở lên hoặc là dưới 2 triệu đồng nhưng đã bị xử phạt hành chính.
Đã bị kết án mà còn vi phạm.
Thì đối tượng thực hiện hành vi vi phạm sẽ bị xử lý hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Khi mắc bệnh hay cần kiểm tra sức khỏe, người dân cần đến các cơ sở y tế uy tín để được thăm khám.
Tư vấn điều trị và sử dụng thuốc một cách khoa học theo đúng phác đồ của bác sĩ.
Dược sĩ, không tự ý tin theo lời quảng cáo trên mạng khi không có chỉ định của bác sĩ để tránh hậu quả nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, bác sĩ sẽ thực hiện các.
Xét nghiệm kiểm tra và điều trị kịp thời nếu có dấu hiệu tổn hại sức khỏe, tránh tiền mất tật mang.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Sở Giao thông Vận tải.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội sẽ triển khai thí điểm hệ thống vé liên thông đa phương thức.
Cho vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố, dự kiến từ ngày 15 tháng 11 tới.
Theo đó, phạm vi thí điểm vé điện tử bao gồm vé lượt, vé tháng một tuyến, vé tháng liên tuyến.
Đối với 24 tuyến xe buýt gồm tuyến buýt nhanh BRT 02, 08, 21, 32, 58, 64, 65, 74, 103, 142, 143, 146, 157, 159, E01, E02, E03, E04, E05, E06, E07, E08 và E09.
Hành khách có thể đăng ký vé, mua vé, thanh toán online qua website, qua app mobile.
Hoặc trực tiếp tại các quầy vé.
Hệ thống chấp nhận nhiều hình thức thanh toán không dùng tiền mặt như thẻ ngân hàng, ví điện tử, QR code.
Trong thời gian tới, dự kiến sẽ tiếp tục thí điểm hệ thống vé điện tử kết nối liên thông với tuyến đường sắt đô thị 2A.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, qua 10 tháng, cả nước đã xuất khẩu hàng hóa ước đạt 291,28 tỷ đô la Mỹ.
Đáng chú ý có 33 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ usd.
Chiếm 92,9% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Trong đó có 7 mặt hàng xuất khẩu trên 10 tỷ usd.
Máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện là mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu lớn nhất.
Ước đạt 47 tỷ đô la Mỹ.
Tiếp đến là điện thoại các loại và linh kiện thu về 44,02 tỷ đô la Mỹ.
Ngoài ra thì xuất khẩu máy móc, thiết bị, dụng cụ, phụ tùng khác đạt 35,51 tỷ usd.
Hàng dệt may đạt 27,8 tỷ usd.
Giày dép các loại đạt 16,05 tỷ đô la Mỹ.
Phương tiện vận tải và phụ tùng ước đạt 11,58 tỷ usd.
Gỗ và sản phẩm gỗ đạt 10,8 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, là một trong những nội dung được nhiều cử tri quan tâm trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn ngày hôm qua.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, đó là vấn đề cải cách tiền lương.

từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi bốn theo đó trả lời chất vấn của các đại biểu quốc hội
Bộ trưởng Bộ Nội vụ bà Phạm Thị Thanh Trà đã thông tin về việc để phục vụ cải cách tiền lương.
Thời điểm này đã hoàn thành xong các danh mục vị trí việc làm.
Trước đó, đơn vị này cũng đã đưa ra 5 giải pháp để thực hiện cải cách chính sách tiền lương đồng bộ và kịp thời.
Đây là mong mỏi của đông đảo cán bộ công chức viên chức và được kỳ vọng sẽ tạo ra được những thay đổi lớn.
chị nguyễn thị băng thanh
Chị Nguyễn Thị Băng Thanh.
Chính thức trở thành cán bộ công chức văn hóa xã hội từ năm 2000.
Đến nay, lương của chị được tính ở hệ số 3,0, cộng thêm 25% phụ cấp công vụ.
Có lẽ không chỉ riêng chị Thanh, tất cả các cán bộ công chức, viên chức đều mong mỏi.
Việc cải cách chính sách tiền lương sẽ được thực hiện đúng tiến độ.
Khi mà nghe cái tin là sắp tới năm 2024 được cải cách tiền lương thì bản thân mình rất là vui mừng.
Bởi vì là cái sức mình bỏ ra cống hiến ấy, với lại cái chế độ tiền lương cải cách thì mình cảm thấy là nó xứng đáng hơn.
Và mình rất là hy vọng là cái tiền lương mới, mức tiền lương mới tăng sẽ giúp cho mình có cái động lực tốt hơn.
Để mình hoàn thiện công việc được giao.
Mục tiêu của chính sách cải cách tiền lương đó là đảm bảo mức lương thấp nhất của khu vực công.
Bằng mức lương thấp nhất bình quân vùng của khu vực doanh nghiệp.
Từng ban, từng ngành có liên quan, anh phải có những cái giải pháp cụ thể như thế nào.
Và quan trọng hơn nữa là làm sao để đúng ngày.
Mà mùng 1 tháng 7 năm 2024, cái nghị quyết này, cái cuộc cải cách tiền lương này nó được triển khai.
Dự kiến tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét và cho ý kiến về lộ trình cải cách tiền lương.
Theo đó, Bộ Nội vụ sẽ tập trung triển khai nghị quyết khi được Quốc hội thông qua.
Đồng thời thực hiện các giải pháp tài chính, tiếp tục sắp xếp tinh gọn tổ chức bộ máy.
Tinh giản biên chế và đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền nhằm tạo sự đồng thuận.
Hiện nay có một thuận lợi lớn, đó là đã bố trí đủ nguồn ngân sách để triển khai đồng bộ.
Cả 6 nội dung của chế độ tiền lương mới theo nghị quyết số 27.
Tiếp theo mời quý vị theo dõi các tin tức đáng chú ý khác có trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
SCB vừa lên tiếng về vụ việc 7 cựu cán bộ, nhân viên từng đảm nhiệm các vị trí quản lý.
Điều hành tại ngân hàng này bị khởi tố truy nã.
Scb cho biết, đến thời điểm hiện tại, các cá nhân trên đều đã bị miễn nhiệm chức vụ.
Và không còn công tác tại ngân hàng này.
Cụ thể, SCB đã miễn nhiệm bà Nguyễn Thị Thu Sương.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB từ năm 2014.
Miễn nhiệm ông Đinh Văn Thành, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB vào năm hai nghìn mười.
Những cá nhân khác hầu hết đã không còn tham gia vào công tác quản trị điều hành.
Và rời vị trí tại SCB từ nhiều năm trước.
Do vậy, SCB khẳng định vụ việc khởi tố, truy nã này không ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh hiện tại của ngân hàng.
Quá trình cung cấp các sản phẩm dịch vụ tài chính hiện hữu của SCB tới khách hàng.
Vẫn bảo đảm mọi nhu cầu và quyền lợi, lợi ích hợp pháp của khách hàng, các đối tác của ngân hàng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Scb vẫn đang hợp tác với các cơ quan chức năng trong quá trình điều tra và sẽ thông tin đến khách hàng.
Khi có kết luận chính thức từ các cơ quan chức năng.
Theo số liệu từ báo cáo của Hội môi giới bất động sản Việt Nam và.
Trong quý tư năm 2023, thị trường bất động sản đang có sự phục hồi rõ rệt.
Khi mà hàng loạt dự án quy mô lớn với đủ loại hình bắt đầu triển khai chiến dịch bán hàng.
Tạo nguồn cung, thúc đẩy giao dịch cho thị trường bất động sản.
Từ VAS cho thấy các dự án mới, mở bán mới đều được quan tâm.
Ghi nhận lượng booking ấn tượng với các chính sách bán hàng hấp dẫn.
Bên cạnh thị trường bất động sản sơ cấp, thị trường thứ cấp cũng ghi nhận những tín hiệu phục hồi tích cực.
Với nhiều hơn các phân khúc, khu vực có dấu hiệu vượt đáy.
Và nhận định nếu như thời gian trước, giao dịch thứ cấp chỉ xuất hiện chủ yếu ở phân khúc đất nền.
Nhà trong dân tầm giá dưới 3 tỷ đồng, thì gần đây, trước những thông tin tích cực hơn từ thị trường.
Lượng cầu được cải thiện với nhiều lựa chọn khi nguồn cung đa dạng hơn.
Được bổ sung từ các sản phẩm cắt lỗ của nhà đầu tư, từ tài sản đảm bảo là bất động sản do ngân hàng phát mãi.
Ngoài ra, lãi suất được điều chỉnh giảm rõ rệt, tiệm cận về mức đầu năm 2022.
Dòng tiền nhàn rỗi trong dân dù chưa nhiều nhưng đã bắt đầu rục rịch quay trở lại đầu tư bất động sản.
Các sản phẩm nhà phố, biệt thự trên 5 tỷ đồng có mức giá đi ngang một thời gian.
Sau giai đoạn cắt lỗ sâu vào đầu năm nay đã được nhà đầu tư chấp nhận xuống tiền.
Bắt đầu chu kỳ tăng trưởng mới.
Tuy nhiên, sự phục hồi sẽ khó tăng trưởng đột biến trong ngắn hạn.
Vừa qua, đoàn giám sát Hội đồng Nhân dân tp Hcm do bà Nguyễn Thị Thanh Vân.
Trưởng ban đô thị Hội đồng Nhân dân thành phố làm trưởng đoàn.
Đã thực hiện việc giám sát triển khai các dự án nhà ở xã hội trên địa bàn tp hcm giai đoạn hai nghìn.
Tại buổi giám sát.
Sở Xây dựng báo cáo giai đoạn năm 2016 đến năm hai nghìn hai mươi.
Tp hcm có 19 dự án nhà ở xã hội đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Tương ứng 14.954 căn hộ, một dự án nhà lưu trú công nhân, tổng diện tích đất 7 ha.
Quy mô 1.149 phòng, đáp ứng 7.596 chỗ ở cho công nhân.
Giai đoạn năm 2021 đến năm 2025 đến hết quý 2 năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố đã hoàn thành đưa vào sử dụng hai dự án với diện tích đất.
m hai, diện tích sàn xây dựng 59.893 m hai, quy mô 623 căn hộ.
Có 7 dự án nhà ở xã hội và nhà lưu trú công nhân đang thi công với quy mô 4.996 căn hộ.
Trong đó có 6 dự án nhà ở xã hội với quy mô 3.956 căn hộ và một dự án nhà lưu trú công nhân.
Với 1.040 căn và có 82 dự án đang được thống kê để theo dõi trong kế hoạch phát triển nhà ở xã hội.
Việc triển khai thực hiện các dự án nhà ở xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Giai đoạn năm 2016 đến năm 2025 có kết quả nhất định trong thời gian qua.
Nhưng trong quá trình thực hiện, dự án gặp nhiều khó khăn, vướng mắt chưa giải quyết triệt để.
Trong thời gian tới, các sở ngành liên quan tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn.
Để triển khai thực hiện các dự án nhà ở xã hội trên địa bàn thành phố trong giai đoạn tiếp theo.
Hội đồng vàng Thế giới vừa công bố báo cáo xu hướng nhu cầu vàng quý 3 năm 2024.
Trong đó về thị trường vàng Việt Nam, báo cáo cho biết nhu cầu tiêu dùng vàng giảm 1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo báo cáo, nhu cầu tiêu dùng vàng giảm xuống còn 11,9 tấn trong quý 3 năm 2024.
So với 12 tấn trong cùng kỳ năm ngoái.
Hội đồng vàng thế giới cho rằng sự suy giảm này chủ yếu do nhu cầu trang sức trong nước giảm 14.
So với cùng kỳ, từ 3,5 tấn trong quý 3 năm 2022 xuống còn 3 tấn trong quý 3 năm 2022.
Đồng thời, đây là quý thứ ba liên tiếp ghi nhận nhu cầu giảm của mặt hàng này.
Và cũng là quý ba có nhu cầu vàng trang sức ở mức thấp nhất kể từ năm hai nghìn hai mươi.
Tính chung 9 tháng năm 2023, nhu cầu vàng trang sức giảm 17% xuống 11 tấn.
Nguyên nhân do lạm phát cao cùng mức độ tăng trưởng kinh tế chậm hơn kỳ vọng.
Đã ảnh hưởng đến sức mua của người tiêu dùng.
Tuy nhiên, Hội đồng vàng thế giới cũng cho biết, nhờ nhu cầu mua vàng thỏi và xu vàng tăng trưởng.

năm tấn trong quý ba năm 2022 lên 8,8 tấn trong quý ba năm hai nghìn hai mươi ba.
Đã bù đắp cho sự tăng trưởng chung.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết, sau hơn 10 ngày mở bán vé Tết Nguyên đán năm 2024.
Tổng số vé đã thanh toán khoảng hơn 57.000 vé.
Năm nay, ngành đường sắt dự kiến cung ứng hơn 200.000 chỗ theo cả hai chiều.
Thời gian từ 10 ngày trước Tết và 15 ngày sau Tết.
Dịp này, ngành đường sắt cũng đang áp dụng nhiều chính sách ưu đãi để hỗ trợ hành khách đi tàu như.
Giảm giá cho các đối tượng chính sách xã hội, công đoàn, hành khách có thể khách hàng.
Giảm 3% giá vé cho các đoàn tàu xuất phát từ ga Sài Gòn ngày 8 tháng 2 năm 2024, tức ngày 29 tháng 12 âm lịch.
Và đi từ 1.000 km trở lên.
Ngoài ra, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã mở bán vé chương trình khuyến mãi 6.000 chỗ giảm giá 30.
Cho hành khách đi trên các đoàn tàu công ty quản lý trong tháng 11.
Chương trình được ngành đường sắt áp dụng cho hành khách mua vé trước 3 ngày tàu chạy trở lên.
Với số toa, số chỗ cụ thể.
Khi hành khách mua vé vào những chỗ cố định này sẽ được giảm 30% giá vé.
Áp dụng cho tất cả các loại chỗ trên tàu, người dân có nhu cầu có thể mua vé tại các website.
Www.gsvn vn, vétàu.com vn, các nhà ga, đại lý bán vé, app bán vé tàu, tổng đài bán vé.
Và các kênh bán vé khác hợp tác với ngành đường sắt.

Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Vừa thông tin về ngày hội Hội quán đất sen hồng lần thứ nhất năm 2024.
Được tổ chức với quy mô cấp tỉnh có chủ đề Hội quán đất sen hồng, hành trình đồng hành cùng phát triển.
Ngày hội sẽ diễn ra vào hai ngày 18 và 19 tháng 11 tại quảng trường Văn Miếu, thành phố Cao Lãnh.
Với nhiều hoạt động nổi bật như trưng bày giới thiệu hình ảnh, hiện vật, nông sản, sản phẩm chế biến.
Sản phẩm ô cốp từ các hội quán.
Hội thảo phát huy giá trị cộng đồng của hội quán, tọa đàm Hội quán đồng hành.
Cùng sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương Đồng Tháp, hội thi thủ lĩnh hội quán đất sen hồng.
Ngày hội nhằm nhìn lại chặng đường 7 năm hình thành và phát triển mô hình hội quán.
Tổng kết quá trình phát triển của mô hình hội quán tỉnh Đồng Tháp, tạo điều kiện cho các hội quán.
Của Đồng Tháp giao lưu, liên kết hợp tác, giới thiệu sản phẩm, đẩy mạnh truyền thông.
Các hàng hóa thế mạnh, đảm bảo nguồn gốc xuất xứ, sản phẩm an toàn và thân thiện với môi trường.
Hội quán là một mô hình mới dựa trên hình thức liên kết tự nguyện của những người nông dân.
Nhằm chia sẻ chuyện làng chuyện xóm và hỗ trợ nhau trong sản xuất, kinh doanh.
Hội quán còn là trung tâm kết nối cộng đồng, phát huy tính dân chủ, tính tự quản.
Tinh thần trách nhiệm của những người thủ lĩnh cộng đồng, khắc phục tình trạng người dân.
Trông chờ ỷ lại vào nhà nước, được hình thành với phương châm chăm chỉ, tự lực, hợp tác.
Trên cơ sở tự nguyện, tự chủ, tự quản của người dân, là một thiết chế đa chức năng mới ở nông thôn.
Thông qua mô hình hội quán đã dần xuất hiện tư duy lớn trong mô hình kinh tế tập thể.
Chuyển dần từ tư duy sản xuất nông nghiệp sang tư duy kinh tế nông nghiệp.
Lấy giá trị gia tăng trong từng công đoạn của chuỗi ngành hàng nông sản làm mục tiêu hướng tới.
Việc liên kết giữa sản xuất và tiêu thụ, giữa nông dân và doanh nghiệp.
Được phát huy bắt đầu từ các hội quán, hợp tác xã, tổ hợp tác.
Qua 10 năm triển khai, cuộc thi Khởi nghiệp xanh đã tạo ra diễn đàn thúc đẩy sự giao lưu.
Với những giải pháp mới, sáng tạo trong việc áp dụng công nghệ để nâng cao hiệu suất nông nghiệp.
Đảm bảo an sinh xã hội, từ đó lan tỏa thông điệp khởi nghiệp xanh.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, du lịch.
Canh nông, đổi mới sáng tạo, phát huy tài nguyên bản địa.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Từ khi phát động cuộc thi Dự án khởi nghiệp xanh lần thứ 9 vào tháng 5 năm 2023 đến cuối tháng 7.
Có 179 cá nhân và tập thể gửi dự án tham gia đến từ 36 tỉnh thành.
Kết quả đã chọn ra 108 dự án vào vòng bán kết của 33 tỉnh thành.
Trong đó có 51 dự án nhóm, 57 dự án cá nhân.
Qua ba vòng bán kết đã tìm ra 37 dự án.
Vào chung kết: Bến Tre 10 dự án, Thành phố Hồ Chí Minh 15 dự án, Hà Nội 12 dự án.
Đến từ 24 tỉnh thành ở khắp các vùng miền trên cả nước.
Cái quan trọng hơn của cái cuộc thi này đấy là nhận được rất nhiều ba cái sự góp ý của ban giám khảo.
Cũng như là ban tổ chức và được kết nối với lại các bạn cùng thi với mình.
Tôi cảm thấy là nhận được từ cuộc thi này cũng như là cái sự đồng hành rất là sát sao của ban tổ chức.
Tham gia một cái cuộc thi khởi nghiệp xanh như thế này.
Thì các bạn cũng coi đây là một cái sân chơi để học không chỉ từ các bạn cùng.
Khởi nghiệp với mình mà còn cùng từ ban giám khảo và từ tất cả các chuyên gia tư vấn.
Chúng tôi kỳ vọng rằng các bạn không chỉ là những cái doanh nông có kiến thức.
Có tri thức mang cái sản phẩm của mình ra quốc tế.
Để chuẩn bị cho hành trình của cuộc thi dự án khởi nghiệp xanh năm 2025.
Từ đầu năm, Trung tâm Nghiên cứu Kinh doanh và Hỗ trợ Doanh nghiệp.
Đã tổ chức 14 lớp tập huấn tại các tỉnh An Giang, Bến Tre, Đồng Tháp.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Nam Định, Nghệ An, Cao Bằng, Ninh Thuận, Đắk Lắk.
Những lớp tập huấn này đã tạo điều kiện để các doanh nông trẻ nâng cao thêm kiến thức.
Và hỗ trợ cho các dự án tham gia cuộc thi được trang bị kiến thức và kỹ năng cần thiết.
Để thực hiện thành công các dự án.
Chương trình đã lan tỏa thông điệp về khởi nghiệp xanh, phát triển bền vững trong nông nghiệp.
Du lịch canh nông, đổi mới sáng tạo, phát huy tài nguyên bản địa.
Các dự án có một cái yếu tố xanh và yếu tố phát huy được yếu tố bản địa rất là tốt.
Phù hợp hoàn toàn so với tiêu chí của cuộc thi, hầu như là có cái nghiên cứu trước về tiêu chí cuộc thi.
Đánh giá về thế mạnh của bản thân mình để mà trình bày với ban giám khảo.
Đặc biệt, các dự án tham gia chương trình đều mang trong mình yếu tố tác động xã hội, cộng đồng.
Vùng dân tộc thiểu số và ứng dụng công nghệ xanh phù hợp với xu hướng thế giới.
Nhờ sự kết hợp này cho thấy sự sáng tạo và những giải pháp mới trong việc áp dụng công nghệ.
Để nâng cao hiệu suất nông nghiệp, đảm bảo an sinh xã hội và bảo vệ môi trường.
Không chỉ nhìn qua những sản phẩm khởi nghiệp mà nhìn qua những con người, những bạn trẻ khởi nghiệp.
Đó là những cái tương lai của đất nước. Khởi nghiệp không phải là chuyện của hôm nay.
Mà khởi nghiệp là câu chuyện của ngày mai, chúng ta gieo trồng thì ngày mai trong tương lai chúng ta mới nhận lại kết quả.
Hôm nay chúng ta có những bạn trẻ chập chững bước chân vào con đường khởi nghiệp.
Thì 5 năm sau, 10 năm sau chúng ta sẽ có những thế hệ doanh nhân.
Vòng chung kết cuộc thi dự án khởi nghiệp xanh lần thứ 9 năm 2023 năm nay.
Nhóm tác giả Đỗ Đăng Khoa, Đỗ Mạnh Quân và Lena đến từ Đồng Tháp với dự án.
Kết nối con người với tự nhiên đã xuất sắc giành giải nhất chung cuộc, trị giá giải thưởng 150 triệu đồng.
Dự án này ra đời từ năm 2017 với mong muốn tạo ra những sản phẩm mới.
Từ những nguyên liệu thiên nhiên và thân thiện môi trường có thể ứng dụng vào đời sống.
Đem lại giá trị kinh tế cho những phế phẩm và phụ phẩm nông nghiệp.
Cụ thể là nguyên vật liệu sơ mướp.
Ngoài ra còn có một giải nhì trị giá 80 triệu đồng, ba giải ba trị giá 50 triệu đồng.
Và ba giải khuyến khích trị giá 30 triệu đồng.